Xin chào quý vị khán giả đang đến với kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Sở Y tế Hà Nội tối
Ngày 13 tháng 1 cho biết, trong 24 giờ qua, thành phố ghi nhận 2.969 ca bệnh, trong đó có 713 ca.
Cộng đồng. 2.969 ca COVID-19 mới ở Hà Nội, phân bố tại 457 xã, phường, thị trấn thuộc 30 trên 30 quận.
Huyện thị xã. Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như Hoàng Mai 161, Long Biên.
Bắc Từ Liêm 151, Đống Đa 144, Hoài Đức 143, Nam Từ Liêm 118, Hai Bà Trưng 107, Thanh Trì 107, v v.
Cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư.
Từ ngày 29 tháng 4 năm 2021 là 82.584 ca.
Tới hết ngày 12 tháng 1, toàn thành phố có hơn 53.300 trường hợp F đang được điều trị và cách ly.
Trong đó tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương 133 ca, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội 218 ca.
Tại các bệnh viện của Hà Nội là 3.157 ca.
Ngoài ra có hơn 49 f thể nhẹ không triệu chứng điều trị tại cơ sở thu dung.
Điều trị của thành phố, cơ sở thu dung quận huyện.
Và theo dõi cách ly tại nhà, chiếm gần 93 tổng số ca nhiễm.
Riêng tỷ lệ F điều trị tại nhà là 80 tổng ca nhiễm.
Theo Bộ Y tế cập nhật tới hết ngày 12 tháng 1, hiện tại có 505 bệnh nhân covid mười chín điều trị ở Hà Nội.
Tại các bệnh viện trung ương và Hà Nội trong tình trạng nặng nguy kịch, cao hơn 4 ngày trước đó gần 100 ca.
Về công tác tiêm chủng, Hà Nội đã tiêm được 1,4 triệu mũi ba, gồm hơn 225 mũi bổ sung và gần 1,19 triệu mũi nhắc lại.
Sau nhiều ngày dẫn đầu cả nước về số ca mắc mới, Hà Nội hiện có hơn 500 F0 nặng và nguy kịch.
Tại bệnh viện tuyến cuối điều trị COVID-19, các bác sĩ đang nỗ lực giành giật sự sống cho bệnh nhân.
Phó giáo sư tiến sĩ Hoàng Bùi Hải, Phó giám đốc Bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19 Đại học Y Hà Nội nhận định.
Tình hình dịch Covid-19 tại Hà Nội hiện giờ đang trở nên căng thẳng hơn, số lượng F0 ngày càng gia tăng.
Đa số bệnh nhân đã được tiêm vaccine, tỷ lệ bệnh nhân nặng ít hơn.
Tuy nhiên, khi số lượng F nhiều.
Bệnh nhân nặng nhiều theo.
Mỗi ngày, bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19 Đại học Y Hà Nội tiếp nhận 20 đến 30 F trong tình trạng nặng.
Đến nay bệnh viện có gần 200 bệnh nhân nặng và nguy kịch.
Trong số này, 4 người đến 60 người phải thở máy.
Đa số bệnh nhân nguy kịch chưa được tiêm vaccine, số ít chỉ mới tiêm một mũi.
Họ đều lớn tuổi từ 80 đến 90 tuổi hoặc sát 100.
Nhiều người bệnh nền, càng điều trị thì càng nặng.
Bác sĩ Hải nói và khuyến cáo các cụ già.
Nhiều bệnh nền nên được tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Càng sớm càng tốt.
Theo kế hoạch, nếu bệnh nhân gia tăng, cơ sở y tế này sẽ chuyển sang giai đoạn 3.
Tương ứng 500 giường điều trị, huy động đa số nhân lực phù hợp với tình hình dịch bệnh.
Điều dưỡng trưởng Nguyễn Thị Thu Phương cho biết.
Mỗi ca làm việc có 4 bác sĩ và 9 điều dưỡng, kéo dài 12 tiếng.
R13 và R14 là khu vực chăm sóc đặc biệt, chuyên điều trị các bệnh nhân tầng nặng và nguy kịch.
Số lượng ca nặng tăng nhanh.
Mỗi ngày chúng tôi tiếp nhận 20 đến 30 bệnh nhân.
Theo điều dưỡng Phương, nhân lực được chia thành hai đội.
Đội một ở trong phòng bệnh trực tiếp xúc, điều trị cho bệnh nhân.
Đội còn lại ở ngoài điều phối xử lý thông tin tại trung tâm điều hành qua vách ngăn phòng dịch.
Hệ thống camera giám sát có thể theo dõi đến từng giường của các bệnh nhân.
Trường hợp khẩn cấp, các bác sĩ ở bên ngoài cũng có thể lập tức vào bên trong.
Với lượng bệnh nhân đông, các y bác sĩ xác định Tết này làm việc như ngày thường, trực 100% nhân lực.
Bác sĩ Nguyễn Minh Nguyên cho biết.
Số lượng bệnh nhân Covid-19 nặng gia tăng, nhất là những cụ già yếu chưa tiêm được vaccine.
Những trường hợp này, một khi đã mắc Covid-19 thì diễn biến rất nặng.
Trong phòng bệnh, chúng tôi rất nhiều bệnh nhân lớn tuổi mắc covid 19 qua người thân và những người xung quanh.
Bác sĩ Nguyên thông tin, mỗi ngày tại bệnh viện có 2 đến 4 ca nguy kịch diễn biến tử vong, khiến cho các bác sĩ chịu áp lực rất lớn.
Theo bác sĩ, các bệnh nhân hồi sức tích cực phải chuyển trị hàng tuần, thậm chí là hàng tháng mới được xuất viện.
Sau khi khỏi bệnh, họ sẽ được chuyển sang khu vực hậu Covid để tiếp tục được chăm sóc phục hồi.
Từ đó giảm gánh nặng cho trang thiết bị và nhân lực tại khoa hồi sức tích cực.
Muốn tỷ lệ tử vong thấp thì mục tiêu phải giảm thiểu tỷ lệ lây nhiễm ngoài cộng đồng và bảo vệ các đối tượng có nguy cơ cao như người già.
Người có bệnh lý nền hoặc là các giải pháp như là tiêm vaccine tại nhà, hạn chế đi lại và phòng bệnh cho người già.
Thực hiện 5K, bác sĩ khuyến cáo.
Dự báo số ca mắc covid.
Covid 19 tại Hà Nội tiếp tục tăng cao, nhất là vào dịp Tết Nguyên đán cận kề.
Phó giáo sư tiến sĩ Hoàng Bùi Hải, Phó giám đốc Bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19 Đại học Y Hà Nội cho biết.
Bệnh viện đã có kế hoạch 1.500 nhân viên tham gia điều trị F.
Trong đó có các bác sĩ từ trường Đại học Y Hà Nội, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội, các bệnh viện tại Hà Nội và một số bệnh viện khu vực miền Bắc.
Một bệnh nhân nặng phải thở máy đòi hỏi số lượng người phục vụ nhiều hơn rất nhiều so với bệnh nhân nhẹ.
Các bệnh nhân COVID-19 sau giai đoạn cấp cứu đến giai đoạn hậu Covid, có những bệnh nhân phải nằm một tháng, thậm chí hơn 2 tháng, khi ra viện vẫn phải thở oxy.
Bác sĩ Hải cho hay.